Của các bà mẹ Việt hiện nay.
Thực ra đấy cũng là một điều rất là chính đáng.
Và cũng chính phủ cũng đã đưa ra.
Cái đề án để mà gọi là.
Cải thiện tầm vóc người Việt Nam.
Thực ra thì tôi thấy rằng là.
Chúng ta nói đến vấn đề gen.
Thì các bậc phụ huynh cũng đã đề cập đến vấn đề gen.
Nhưng rõ ràng cái gen là cái không thể thay đổi được.
Và nó phải.
Nó phải thay đổi từ từ qua nhiều thế hệ.
Thì chúng ta không bàn đến.
Đấy là yếu tố chúng ta không thay đổi được, đúng không ạ?
Thế cái yếu tố thứ hai, còn hai cái yếu tố nữa.
Đó là lối sống và yếu tố dinh dưỡng.
Thì trong đó yếu tố dinh dưỡng.
Đóng vai trò rất là quan trọng.
Bởi vì là dinh dưỡng thì cung cấp được.
Các cái chất dinh dưỡng cho phát triển cơ thể.
Nói chung và đặc biệt là cho.
Tăng trưởng chiều cao nói riêng.
Thế thì làm sao chúng ta có thể để con.
Cao được. Thì cái dinh dưỡng.
Mà để con cao được thì phải chăm sóc.
Từ lúc rất sớm. Mà rất nhiều các bậc phụ huynh.
Lại có một quan niệm sai lầm là.
Bác ơi, con cháu 6 tháng thì đã đi khám dinh dưỡng được chưa?
Tôi thì tôi chỉ.
Nghĩ rằng là tôi khuyên các bà mẹ là khi nào.
Một cuộc đời mới bắt đầu hình thành.
Là lúc đó cần phải được nuôi.
Có nghĩa là dinh dưỡng đã cần được chăm sóc.
Và chăm sóc dinh dưỡng.
Càng sớm càng tốt.
Thế thì cái chăm sóc chiều cao bắt đầu từ bao giờ?
Từ lúc bắt đầu người mẹ đã bắt đầu.
Có thai. Bởi vì nhiều nghiên cứu.
Chỉ ra rằng cái sự tăng trưởng.
Chiều dài của chiều dài em bé sơ sinh ấy.
Thì lại rất quan trọng.
Trong 15 tuần đầu thai kỳ.
Tức là khi bà mẹ có thai.
Trong 3 tháng đầu tiên của cuộc đời.
Thế mà đôi khi mình lại.
Lúc ý nào nghén, nào mệt nào.
Cũng có thể là niềm hân hoan.
Có một em chuẩn bị đón một em bé.
Lãng quên đi cái dinh dưỡng của người mẹ.
Thì em bé sẽ không được chăm sóc.
Một cách chú đáo.
Thì đã ảnh hưởng đến chiều dài sơ sinh rồi.
Thế và sau đó thì trong đó em bé có 1.000 ngày vàng.
Là 1.000 ngày vàng bao gồm 9 tháng.
Nằm trong bụng mẹ.
Cộng với lại 2 năm đầu tiên của cuộc đời.
Và chăm sóc càng sớm càng tốt.
Tôi xin lấy một ví dụ là em bé.
Trong 3 tháng đầu tiên của cuộc đời.
Mỗi một tháng bé có thể tăng được tới 3.
Và nếu như chúng ta biết cách tăng trưởng.
Tối ưu chiều cao.
Chúng ta có thể kéo được là cái 3 tháng ấy.
Mỗi tháng có thể tăng được 4, 4,5.
Và thậm chí tăng tới 5 cm.
Trong một tháng.
Như vậy là những cái can thiệp rất sớm.
Đem lại những hiệu quả rất ngoạn mục.
Nhưng các bậc phụ huynh thường bỏ qua.
Thường là các bậc phụ huynh đợi đến khi nào.
Bác ơi, cháu dậy thì rồi.
Cháu dậy thì được 2 năm rồi.
Bây giờ cháu chuẩn bị thi vào.
Ngân hàng này hoặc là cháu chuẩn bị.
Tuyển vào trường đi.
Cảnh sát này thì cháu muốn.
Có được cái chiều cao thì bác làm cho cháu.
Dài thêm ra một chút thì thực sự.
Là những can thiệp lúc đó không phải là.
Vô nghĩa nhưng nó rất ít.
Hiệu quả mà cái hiệu quả càng sớm.
Càng tốt. Cho nên chúng tôi rất là.
Mong là các bậc phụ huynh.
Mà cần đến quan tâm đến chiều cao của con mình.
Thì hãy chăm lo cho con.
Dinh dưỡng cho con từ càng sớm càng tốt.
Ngay từ khi bà mẹ bắt đầu biết.
Mình có thai.
Và những đặc biệt đến cái giai đoạn.
Trong 1.000 ngày vàng và sau đó.
Thì có thể là đến cái giai đoạn dậy thì.
Và tiền dậy thì là giai đoạn.
Cửa sổ cơ hội cuối cùng của em bé.
Là chúng ta có thể.
Làm tăng được chiều cao của em bé.
Thế thì trong dinh dưỡng mà nói đến tăng chiều cao.
Thì nó có rất là nhiều yếu tố.
Để có thể tạo nên cái chiều dài.
Cái xương, nhưng mà chúng tôi chỉ tóm lại.
Một số cái yếu tố quan trọng nhất.
Mà chúng ta có thể cần phải quan tâm.
Đó là thứ nhất là vitamin D. Vitamin D.
Thì vitamin D là.
Cái thực phẩm cái chất dinh dưỡng.
Mà đến rất ít từ bữa ăn.
Chỉ khoảng 10 đến 20% thôi.
Còn lại là từ ánh nắng mặt trời.
Hoặc các bậc phụ huynh bổ sung.
Và thực tế qua cái việc khám tư vấn dinh dưỡng của chúng tôi.
Thì cho thấy là lại có hai vấn đề.
Xảy ra. Trước đây chúng tôi chỉ quan niệm.
Luôn luôn là trẻ rất dễ thiếu vitamin D.
Và thường tỷ lệ thiếu này.
Khoảng độ từ trên 50 đến khoảng độ 65%.
Nhưng thực tế hiện nay.
Chúng tôi thấy rằng khi khám các bé.
Dưới 2 tuổi thì khi xét nghiệm.
Vitamin D thì tỷ lệ thừa vitamin D.
Lại rất cao. Bởi vì các bậc phụ huynh.
Là quá quan tâm và bổ sung.
Bổ sung có thể lại nghĩ đến là.
Bổ sung càng nhiều càng tốt.
Mà không có sự tư vấn của giới chuyên môn.
Không có tư vấn của các bác sĩ.
Thì các bậc phụ huynh thường bổ sung vitamin D.
Và cái bổ sung đấy nó quá liều.
Và cái xét nghiệm của chúng tôi cho các cháu dưới 2 tuổi.
Thì có thể tới đến 70.
Các cháu đã thừa vitamin D.
Và khi đến khám chúng tôi phải yêu cầu các bậc phụ huynh.
Là ngừng vitamin D.
Thực sự đây là một cái bệnh cảnh.
Mà khá là mới.
Mà cũng làm cho bản thân tôi cũng rất là ngạc nhiên.
Bởi vì cái sự thay đổi khi chúng ta truyền thông.
Thì cái sự chuyển mình của các bà mẹ.
Bởi vì các bà mẹ bao giờ cũng yêu con vô cùng.
Họ sẵn sàng làm tất cả vì con.
Nhưng có thể là chưa đúng chỉ định của bác sĩ.
Cho nên đã làm cho con mình.
Thừa vitamin D.
Vì cái thừa vitamin D nó cũng ảnh hưởng rất xấu.
Đến phát triển, đến tăng trưởng chiều cao.
Không khác gì tình trạng thiếu vitamin D cả.
Cũng làm bé khó ngủ.
Cũng làm bé biếng ăn.
Rồi cũng làm bé ra mồ hôi trộm rất là nhiều.
Thì các bậc phụ huynh lại nghĩ là.
À, đấy là thiếu thì lại không đi xét nghiệm.
Mà cứ tiếp tục bổ sung tiếp.
Tình trạng thừa lại càng thừa.
Nhưng một cái bệnh cảnh thứ hai của thừa vitamin D.
Là khi khám các cháu mà trên 3 tuổi.
Thì hầu hết là tình trạng vitamin D chưa thiếu.
Thì cũng ở ngưỡng thấp, rất cần phải bổ sung.
Chưa được một cái ngưỡng tối ưu.
Cho nên là những cái phần.
Mà đối với các cháu trên 3 tuổi.
Thì cũng rất mong các bậc phụ huynh.
Quan tâm hơn nữa đến vitamin D.
Đến cái phần thứ hai.
Đó là cái tình trạng kẽm.
Thì cái tỷ lệ thiếu kẽm của chúng ta.
Khá là cao ngay cả đối với trẻ nhỏ.
Cũng thế thôi, trẻ dưới 2 tuổi.
Rồi các bé lớn thì cái tỷ lệ thiếu kẽm cũng khá cao.
Mà kẽm thì có thể có nhiều trong thịt này.
Có nhiều trong các loại rau mầm này.
Trong thủy hải sản này.
Thì làm sao các bậc phụ huynh cần quan tâm hơn.
Đến bổ sung trong bữa ăn.
Của em bé nhà mình.
Hoặc là thậm chí là có thể uống bổ sung kẽm.
Theo cái chỉ định của giới chuyên môn.
Kẽm liên quan đến rất nhiều.
Đến cái hormone IGF-1.
Và nó liên quan đến việc là.
Kích thích cái việc tiết hormone tăng trưởng.
Tức là tiết GH.
Là cái growth hormone.
Làm cho bé nhà mình có thể tăng cao được.
Cái vi chất thứ ba.
Mà cũng rất dễ thiếu trong các bạn nhà mình.
Nhất là các bạn ở cái lứa tuổi dưới 2 tuổi.
Đó là thiếu sắt.
Cái tỷ lệ thiếu sắt ngay cả những em bé.
Thậm chí 3 tháng đến xét nghiệm của chúng tôi.
Là đã thấy thiếu sắt rồi.
Vì việc bổ sung sắt cũng rất là quan trọng.
Mặc dù là bà mẹ cho bú.
Bằng sữa mẹ, nhưng mà sữa mẹ của các bà mẹ.
Có thể không đảm bảo chất lượng.
Về mặt vi chất dinh dưỡng, trong đó có sắt.
Nhưng dù có đủ đi chăng nữa.
Thì cái yếu tố hạn chế nhất.
Trong sữa mẹ đó cũng chính là sắt.
Và chính vì vậy.
Đến 3 tháng là em bé nhà mình bắt đầu là lười bú.
Lười ăn và khó ngủ.
Bé tự nhiên đang đêm lại bỗng nhiên thức dậy.
Đấy cũng là những dấu hiệu rất sớm.
Nhưng mà nó không đặc hiệu một tí nào cả.
Thì rất mong là các bậc phụ huynh.
Cho con mình đi kiểm tra dinh dưỡng.
Đi xét nghiệm để nếu có như.
Có thiếu sắt hay có thiếu kẽm.
Thì hoặc là thiếu vitamin D.
Hoặc thừa vitamin D.
Thì chúng ta có cái xử trí kịp thời.
Theo đúng cái việc mà tư vấn của giới chuyên môn.
Và một cái điểm nữa đó là liên quan đến tăng trưởng chiều cao.
Đó là việc cung cấp đủ chất đạm.
Nhưng không thừa.
Thừa thì lại tăng đào thải canxi.
Nhưng mà cái việc mà cung cấp đủ chất đạm.
Cũng vô cùng quan trọng để giúp em bé.
Có thể tạo được khuôn xương, tạo được kháng thể.
Để giúp cho em bé bớt đi.
Tỷ lệ mắc bệnh, khả năng miễn dịch tốt hơn.
Thì sẽ cho em bé cái sức đề kháng tốt hơn.
Và chính vì vậy cũng tăng trưởng chiều cao.
Cũng tốt hơn.
Và một cái nữa ở trong cái.
Chế độ ăn của em bé đó là canxi.
Thì thường các em bé dưới 12 tháng tuổi.
Thì hầu như là em bé đủ canxi.
Bởi vì em bé, cái khẩu phần ăn của em bé.
Cái lượng sữa vẫn chiếm rất ưu thế.
Nhưng bắt đầu 12 tháng tuổi.
Có những bé là không thích bú nữa.
Không thích bú sữa mẹ và cũng không thích sữa.
Sữa công thức, cho nên rất dễ dẫn đến là.
Cái tình trạng thiếu canxi.
Một cái nguyên tố vô cùng quan trọng.
Trong cái việc tạo nên cái mật độ của xương.
Và tạo nên độ dài của xương.
Rất mong là các bậc phụ huynh.
Cần phải lưu ý.
Và có lẽ các bậc phụ huynh cũng không để ý mấy.
Đến cái yếu tố ngoài dinh dưỡng ra.
Thì cái yếu tố giấc ngủ.
Vô cùng quan trọng.
Và thực ra chúng ta có hai cái đỉnh tiết hormone.
Cho em bé rất quan trọng.
Là một đỉnh tiết hormone vào 12 giờ trưa.
Nhưng cái đỉnh đó lại liên quan đến em bé phải được vận động.
Thế còn một cái đỉnh tiết hormone thứ hai.
Là vào khoảng độ.
Bắt đầu từ 10 giờ đêm.
Thì bắt đầu tăng lên rồi.
Rồi đạt đến cái lượng hormone cực đại.
Nó vào khoảng 12 giờ đêm.
Thì lúc này lại liên quan đến một giấc ngủ sâu.
Một giấc ngủ ngon.
Thì thường các bậc phụ huynh là rất dễ là có nhiều bà mẹ.
Cho con đi ngủ muộn.
Và thậm chí 10 giờ mới đi ngủ.
Thì bắt đầu hormone đã bắt đầu 10 giờ đã bắt đầu lên rồi.
Có nghĩa là ta phải cho bé đi ngủ trước 10 giờ. Phải.
Và phải có cái giấc ngủ sâu.
Chí ít là đến 1:30 sáng.
Để tạo được một cái đỉnh hormone tốt.
Để cho em bé cao.
Và đôi khi chúng ta rất là vô tình.
Đã đánh mất đi những cái việc bài tiết hormone của em bé.
Làm cho cái việc tăng trưởng về chiều cao.
Sẽ không được tối ưu.
Như là tiềm năng di truyền mà bố.
Tiềm năng gen mà bố mẹ đã cho em bé.
Và còn một yếu tố nữa.
Mà liên quan đến yếu tố môi trường.
Cũng như là lối sống.
Đó là cái sự vận động của em bé.
Mà nhiều khi các bậc phụ huynh không quan tâm đến.
Cái việc vận động của con.
Nhưng chính những cái vận động mạnh.
Những cái vận động năng động của bé trong ban ngày.
Sẽ giúp cho kích thích não bộ.
Tiết hormone khi em bé có một cái giấc ngủ sâu.
Ban đêm.
Thì đó là những cái yếu tố mà rất mong.
Các bậc phụ huynh không chỉ quan tâm về dinh dưỡng.
Mà có liên quan đến dinh dưỡng, đến giấc ngủ.
Và đến vận động nữa để giúp cho bé nhà mình.
Có thể phát triển tốt nhất về chiều cao.
Với cái yếu tố gen của bố mẹ cho bé.
Mà cái điều đấy chúng ta không thể đổi thay được.
Nhưng chúng ta hoàn toàn.
Có thể tối ưu được điều đó.
Thì rất mong các bậc phụ.